Bộ Công Thương vừa phê duyệt khung giá bán buôn điện bình quân của Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN.
Cho các tổng công ty điện lực năm 2018.
Theo đó, giá bán buôn điện của Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN năm 2000.
Có khung tối đa là 1.658 đồng một kwh.
Cụ thể, khung giá bán buôn điện năm 2018 sẽ áp dụng theo quyết định mới này.
Gồm Tổng công ty Điện lực miền Bắc có mức tối đa là 1.255 đồng một kwh.
Và mức tối thiểu là 1.185 đồng một kwh.
Tổng công ty Điện lực miền Nam có mức tối đa là 1.433 đồng một kwh.
Mức tối thiểu là 1.389 đồng một kwh.
Đối với Tổng công ty Điện lực miền Trung, mức tối đa áp dụng là 1.282 đồng một kwh.
Tối thiểu là 1.183 đồng một kwh.
Cũng theo quyết định của Bộ Công Thương, Tổng công ty Điện lực Hà Nội.
Áp dụng khung giá bán buôn tối đa là 1.516 đồng một kwh.
Mức tối thiểu là 1.437 đồng một kwh.
Còn Tổng công ty Điện lực Hồ Chí Minh áp dụng mức trong khung tối đa là 1.658 đồng một kwh.
Và tối thiểu là 1.593 đồng một kwh.